Hộ đồng bào dân tộc thiểu số được hưởng lợi từ các khoản vay với tổng dư nợ 2.600 tỷ đồng.
Những con số ấn tượng phản ánh phần nào vai trò của nguồn vốn chính sách.
Tại khu vực miền núi phía Tây tỉnh Thanh Hóa trong những năm qua.
Nhà chị Giàng Thị Chu trước đây rất nghèo, từ con trâu mua được, từ nguồn vốn chính sách.
Gia đình chị quyết định gây dựng mô hình chăn nuôi kết hợp trồng các loại cây ngắn hạn và rau màu.
Nhờ chăm chỉ lao động, tới nay hai vợ chồng đã có cuộc sống ổn định.
Con cái được ăn học đàng hoàng, các khoản vay chính sách luôn trả đúng hạn. Theo tôi thì nếu mà ngân hàng chính sách họ tạo điều kiện cho tôi vay vốn đó thì tôi cũng muốn vay thêm 50 triệu để thêm cái đàn bò của tôi để tôi nuôi. Nhưng mà theo cái đó thì tôi cũng mong rằng là ngân hàng.
Phải giảm cái lấy suất một tí. Trong 5 năm trở lại đây thì với nguồn vốn của chính sách xã hội thì đời sống của bà con đã được nâng lên rất là nhiều. Tỷ lệ hộ nghèo hàng năm giảm 10%.
Đặc biệt là công tác hội chúng tôi thì cũng nhờ nguồn vốn mà các hộ gia đình hộ nghèo.
Thoát nghèo khoảng mỗi năm là 13% tính trên tổng số hội viên.
Tương tự như vậy, đông đảo đồng bào dân tộc thiểu số tại khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Đã nhận thức rõ vai trò của nguồn vốn chính sách, có nguyện vọng vay thêm vốn để kinh doanh và sản xuất.
Phía Tây Thanh Hóa tỷ lệ hộ nghèo còn cao, đồng bào dân tộc thiểu số nhiều.
Và nơi đó là còn 6 huyện đang nằm trong cái huyện 30A của chính phủ.
Chúng tôi đã cung cấp ưu tiên vốn và thời gian tới chúng tôi cũng sẽ ưu tiên thêm vốn.
Để mà đáp ứng đủ vốn cho các đối tượng chính sách này vay.
Sau 5 năm tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong triển khai thực hiện.
Đến nay, tổng nguồn vốn chính sách tại Thanh Hóa đã đạt gần 9.200 tỷ đồng.
Những năm sắp tới, tín dụng chính sách sẽ tiếp tục là cánh tay nối dài của Đảng và Nhà nước.
Trong mục tiêu xóa đói giảm nghèo ở vùng sâu vùng xa đang còn nhiều khó khăn.